Hôm qua ngày 13 tháng 3, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Phúc thông báo kết quả điều tra truy bắt các đối tượng thực hiện vụ cướp giật tài sản là 1 tỷ đồng xảy ra tại đường Mê Linh, phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên.
Theo tài liệu của cơ quan công an, ngày 8 tháng 3, Công an tỉnh Vĩnh Phúc nhận được tin báo về tội phạm của Công an thành phố Vĩnh Yên với nội dung khoảng 15 giờ 40 phút cùng ngày.
Chị Phan Thị Tê sinh năm 1990, trú tại huyện Vĩnh Tường, ra ngân hàng rút 1 tỷ đồng tiền mặt.
Trên đường đi ô tô về, chị T dừng lại ở đường Mê Linh thì bị hai đối tượng nam giới đi trên xe máy nhãn hiệu Honda Vision áp sát giật túi ni lông, bên trong có 1 tỷ đồng mà chị vừa rút tại ngân hàng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cơ quan công an tiến hành điều tra truy bắt các đối tượng thực hiện vụ cướp giật tài sản nói trên.
Quá trình điều tra truy bắt, cơ quan công an xác định ngoài hai đối tượng trực tiếp cướp giật tài sản của chị T, còn có thêm một đối tượng nam giới đeo kính gọng đen đi trên xe máy nhãn hiệu Honda Way màu xanh cùng tham gia thực hiện.
Sau gần 24 giờ kể từ khi nhận được tin báo, cơ quan công an đã xác định được một đối tượng tham gia vụ cướp giật tài sản.
Ngay sau đó, đơn vị tập trung lực lượng áp dụng các biện pháp khẩn trương truy bắt, đồng thời vận động đối tượng ra đầu thú.
Đến 15 h 20 phút cùng ngày, đối tượng Nguyễn Hoài Nam sinh năm 1999, trú tại phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đã ra đầu thú.
Đến khoảng 3 giờ ngày mười tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc phối hợp với Công an huyện Kinh Thành, tỉnh Hải Dương bắt giữ đối tượng thứ hai là Nguyễn Văn Hùng, sinh năm 1992, trú tại thôn Bắc Thắng, xã Liên Hòa, huyện Kinh Thành.
Đối tượng Hùng đã có 4 tiền án và trực tiếp cướp giật tài sản của chị T.
Đối tượng còn lại là Dương Đức Luân, sinh năm 2000, trú tại thôn Như Lăng, xã Hà Hải, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa đã bỏ trốn.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Hùng và Nam khai nhận do nợ nần nhiều và thiếu tiền tiêu xài cá nhân nên Hùng, Nam và Luân cùng tham gia nhóm Facebook Hội những người vỡ nợ muốn làm liều toàn quốc, bản thân ba đối tượng không hề quen biết gì nhau.
Sau đó ba đối tượng đã nhắn tin riêng rồi gặp gỡ để bàn bạc thống nhất việc cướp giật tài sản của những người rút tiền tại các ngân hàng ở địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Các đối tượng thống nhất Nam sẽ vào quầy giao dịch của các ngân hàng để quan sát, xác định khách hàng đặc biệt là nữ giới, đến rút nhiều tiền, rồi thông tin qua mạng Facebook cho Hùng và Luân chờ sẵn bên ngoài bám theo để cướp giật tài sản.
Ngày 5 tháng 3, ba đối tượng đi hai xe máy lên địa bàn thành phố Vĩnh Yên, vào nhiều ngân hàng nhưng chưa thực hiện cướp giật được tài sản của ai.
Đến khoảng 15 h 40 phút ngày 8 tháng 3, sau khi quan sát trong quầy giao dịch của một ngân hàng trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên, thấy chị T đến rút 1 tỷ đồng thì Nam đã báo cho Hùng, Luân bám theo, cướp giật của chị T rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Trên đường bỏ chạy về Hà Nội, các đối tượng đã đi lòng vòng vào nhiều tuyến đường khác nhau, thay đổi quần áo ban đầu để che giấu và tránh sự truy bắt của cơ quan công an.
Sau khi về Hà Nội, các đối tượng đã chia nhau số tiền vừa cướp được của chị T rồi bỏ trốn.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối với Hùng, Nam về tội cướp giật tài sản, ra quyết định truy nã đối tượng Dương Đức Luân.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Phúc đề nghị bất cứ ai biết hoặc phát hiện đối tượng Dương Đức Luân thì bắt giữ và giải ngay đến cơ quan công an, viện kiểm sát hoặc Ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Đồng thời thông báo ngay cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Phúc qua số điện thoại 0692 621 236 hoặc điều tra viên Nguyễn Việt Hùng số điện thoại 0975 125 335 để phối hợp giải quyết theo quy định.
Cũng liên quan đến hội vỡ nợ làm liều trên mạng xã hội, trước đó ngày 10 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cũng đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an bắt giữ 3 người liên quan vụ cướp tiệm vàng Bích Quý tại huyện Bàu Bàng hôm 3 tháng 3.
Theo đó, hai nghi phạm trực tiếp tham gia vụ cướp tiệm vàng là Nguyễn Linh Đoan, sinh năm 1994, quê Quảng Nam, và Trần Quang Triệu, sinh năm 1993, quê Bình Định.
Tại cơ quan điều tra, các nghi phạm khai tham gia hội nhóm vỡ nợ làm liều trên mạng xã hội rồi kết nối bàn bạc với nhau đi cướp tiệm vàng.
Nguyễn Linh Đoan bị bắt khi đang lẩn trốn tại một nhà nghỉ trên địa bàn thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, còn Trần Quang Triệu đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương xin đầu thú.
Người giúp sức tiêu thụ số vàng bị cướp là Nguyễn Văn Thịnh, sinh năm 1995, ngụ huyện Phong Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, cũng bị bắt ngay sau đó.
Nhóm người trên đã giao nộp một số lượng lớn tăng vật đã chiếm đoạt được. Công an đã xác định danh tính hai người còn lại trong số 4 người trực tiếp tham gia cướp tiệm vàng và tiếp tục truy bắt.
Cơ quan công an yêu cầu hai người này sớm ra đầu thú để được hưởng khoan hồng của pháp luật.
Như báo Sức khỏe và Đời sống đã đưa tin, khoảng 12 giờ ngày 3 tháng 3, bốn người đi xe máy vào tiệm vàng Bích Quý.
Sau khi hỏi bán vàng, số người này đã dùng một vật giống súng đe dọa chủ tiệm vàng và dùng búa đập bể kính lấy nhiều vàng rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo, Công an huyện Bầu Bàng và Công an thị trấn Lai Uyên đã nhanh chóng đến hiện trường ghi nhận vụ việc và triển khai nhanh lực lượng để điều tra, xác minh, truy xét các đối tượng và tang vật vụ cướp tài sản.
Liên quan đến những hội nhóm bất hảo, liều lĩnh trên mạng xã hội, trước đó vào tháng 3 năm 2023, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội cũng mở phiên tòa xét xử, tuyên phạt Nguyễn Văn Hiếu, 32 tuổi, trú tại Hà Nội, mức án 30 năm tù về các tội cướp tài sản, lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Ngoài ra, Nguyễn Thanh Tùng, 42 tuổi, trú tại Hà Nội, bị tuyên 17 năm tù về tội cướp tài sản.
Nguyễn Bùi Hậu, 39 tuổi, trú tại Hải Phòng, 14 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, Hiếu và Tùng quen nhau thông qua nhóm hội những người vỡ nợ muốn làm liều trên Facebook. Do đang nợ tiền và không có nghề nghiệp ổn định, cả hai bàn bạc đi cướp ngân hàng.
Đầu tháng 3 năm 2022, hai bị cáo chốt kế hoạch cướp ngân hàng tại phòng giao dịch Tây Hồ Tây, Hà Nội của ngân hàng Việt Tiên Banh.
Nhóm này chuẩn bị hung khí gây án gồm bật lửa hình khẩu súng màu đen, dao nhọn, găng tay, khẩu trang, quần áo mưa.
Sáng ngày 7 tháng 3 năm 2022, cả hai đi xe máy tháo biển số đến phòng giao dịch kể trên. Hiếu vào quầy giao dịch nói muốn rút 500 triệu đồng.
Khi nhân viên ngân hàng yêu cầu xuất trình căn cước công dân, Hiếu mở ba lô lấy dao và bật lửa hình súng chĩa về phía nhân viên ngân hàng và nói cướp đây.
Sau đó đi vào trong quầy, lấy 537 triệu đồng tiền mặt. Tùng đứng ở cửa ra vào, dùng dao khống chế bảo vệ ngân hàng.
Cướp được tiền, cả hai lên xe máy tẩu thoát. Trên đường đi, các bị cáo đánh rơi 337 triệu đồng và chiếc bật lửa hình khẩu súng.
Sợ bị công an phát hiện, nhóm bị cáo vứt xe máy và một số tăng vật rồi bắt taxi về nhà.
Tối cùng ngày cả hai gặp nhau chia tiền, Hiếu lấy 92 triệu, còn lại đưa cho Tùng. Ngày hôm sau các bị cáo bắt giữ.
Trước khi gây ra vụ cướp ngân hàng, tối ngày 27 tháng 2 năm 2022.
Tùng và Hiếu còn gây ra vụ cướp tiệm tạp hóa ở khu tập thể Thanh Xuân Bắc, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Tùng đứng ngoài canh, còn Hiếu giả vờ mua nước ngọt rồi bất ngờ rút dao khống chế chủ tiệm, lấy đi số tiền 6 triệu đồng.
Ngoài hai vụ việc trên, trong tháng 3 năm 2022, thông qua nhóm hội những người anh em nợ nần chồng chất, Hiếu quen Nguyễn Bùi Hậu.
Hiếu nhờ Hậu làm giả căn cước công dân, giấy phép lái xe để thuê ô tô cầm cố lấy tiền tiêu.
Nhận lời, Hậu thuê một người qua mạng internet làm giả các giấy tờ trên. Cả hai sau đó thuê hai chiếc ô tô với tổng trị giá hơn 1,8 tỷ đồng tại Hải Phòng.
Thuê được xe nhưng không biết chỗ cầm cố, Hậu liên hệ với một người bạn bàn bạc làm giả đăng ký xe để cầm cố cho được giá.
Theo kế hoạch, Hiếu và Hậu mỗi người lái một ô tô đi từ Hải Phòng lên Hà Nội đón người bạn này và bị bắt khi đang cùng nhau đến chỗ làm giả giấy tờ xe.
Cơ quan điều tra xác định người bạn chỉ tham gia sau khi Hiếu và Hậu lấy được ô tô nên không phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người này tuy đã liên hệ với phía làm giả giấy tờ nhưng chưa kịp nhận giấy tờ giả nên không bị truy cứu tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, chỉ bị phạt hành chính 5 triệu đồng.
Đối với những người liên quan việc làm giả giấy tờ, cơ quan điều tra tách hồ sơ để điều tra xử lý trong vụ án khác.
Thực tế cho thấy thời gian gần đây, trên nhiều nền tảng mạng xã hội xuyên biên giới đã xuất hiện không ít hội nhóm kín với những tên gọi có hàm nghĩa tiêu cực, phản cảm, kích động các hành vi vi phạm pháp luật, thậm chí là gây nguy hiểm đến tính mạng con người.
Với vấn nạn này, đòi hỏi các cơ quan chức năng cần sớm có biện pháp ngăn chặn hiệu quả, đồng thời cũng đặt ra yêu cầu đòi hỏi người dân phải nâng cao trách nhiệm và hiểu biết pháp luật để không bị lôi kéo vào các hành vi vi phạm khi tương tác trên môi trường mạng.
Theo Công an tp Hà Nội, thời gian qua tội phạm bạo lực bao gồm cả những vụ giết người cướp của trong nhóm vị thành niên có xu hướng tăng ở cả thành thị và nông thôn.
Một trong những lý do ảnh hưởng tới loại tội phạm này là sự xuất hiện của những hội nhóm rủ dê vi phạm pháp luật trên mạng xã hội.
Những bài viết tác động tới tâm lý của người dùng mạng, từ đó chi phối cả hành vi của họ.
Khi tham gia vào các nhóm kín trên mạng, các thành viên kết bạn và tương tác với nhau.
Trong quá trình ấy, những ý tưởng phạm tội từ trộm cắp, lừa đảo, đặc biệt là rủ nhau đi cướp tài sản tại các ngân hàng, cửa hàng tiện ích có thể nảy sinh.
Còn theo cảnh báo của Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông.
Thời gian gần đây nổi lên hội nhóm với nhiệm vụ báo chốt cảnh sát giao thông tại Thái Nguyên đang thu hút hàng chục nghìn thành viên.
Địa điểm, thời gian các chốt tuần tra kiểm soát được cập nhật liên tục với nội dung báo chốt, cập nhật địa điểm hoạt động của lực lượng cảnh sát giao thông.
Không chỉ dừng lại ở đó, nhiều chủ tài khoản còn sử dụng ngôn từ dùng lời lẽ mỉa mai và xúc phạm cảnh sát giao thông.
Bà Nguyễn Thị Thanh Huyền, Phó Cục trưởng Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử, Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết.
Bộ Thông tin và Truyền thông luôn nhất quán kiên định với lập trường, chủ trương tăng cường quản lý, làm trong sạch không gian mạng.
Bất cứ thông tin nào vi phạm pháp luật Việt Nam trên không gian mạng đều cần được xử lý theo đúng quy định.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã yêu cầu Facebook ngăn chặn và gỡ bỏ hơn 100 hội nhóm. Đây là các hội nhóm có nhiều nội dung độc hại với trẻ em.
Đại diện Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử cũng mong muốn trong thời gian tới, các tổ chức cá nhân khi phát hiện trên nền tảng mạng xã hội những nội dung vi phạm thì hãy thông tin đến cơ quan quản lý nhà nước để phối hợp ngăn chặn, xử lý nhằm góp phần làm sạch không gian mạng.